Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh thông tin đã báo cáo lên Thành ủy, Bộ Công an.
Vụ bốn tiếp viên hàng không có hành vi vận chuyển ma túy.
Hiện nay, vụ việc các tiếp viên hàng không có hành vi vận chuyển ma túy được người dân và dư luận quan tâm.
Công an tp hcm đã báo cáo thường trực Thành ủy thành phố, lãnh đạo Bộ Công an và triển khai các biện pháp điều tra.
Các lực lượng thực hiện điều tra trên tinh thần không để lọt tội phạm, không bỏ lọt hành vi.
Khi có kết quả điều tra, Công an tp Hcm sẽ thông báo chính thức.